Tỉnh Khánh Hòa vừa tổ chức buổi họp báo công bố các chương trình kích cầu du lịch Khánh Hòa hậu Covid-19.
Với các thông điệp Việt Nam an toàn, người Việt Nam đi du lịch Việt Nam, Nha Trang biển gọi.
Tỉnh xác định kích cầu du lịch một cách có chủ đề, sản phẩm dịch vụ đặc trưng riêng.
Có sức cạnh tranh, song song với đó là triển khai mạnh mẽ về truyền thông quảng bá điểm đến.
Ngoài việc xây dựng chuỗi sản phẩm dịch vụ tour mẫu với giá ưu đãi, chất lượng bảo đảm.
Tất cả các chương trình kích cầu du lịch Khánh Hòa được tích hợp thông tin đầy đủ trên web nhatrangnow.com.
Đến nay, Khánh Hòa có 75 doanh nghiệp tham gia chương trình kích cầu ở đa dạng các lĩnh vực.